Tính đến 18 h ngày 17 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm một ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Là chuyên gia người Nga đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên ba trăm.
Trong 382 ca mắc, đã có thêm một ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 357 ca.
Số ca còn đang điều trị là 25 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.133 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 78 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.613 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 442 người.